Bộ Tổng tham mưu luôn coi trọng chỉ đạo xây dựng lực lượng dự bị động viên hùng hậu, lực lượng dân quân tự vệ vững mạnh, rộng khắp, xây dựng lực lượng dân quân tham gia bảo vệ chủ quyền biển đảo, xây dựng chốt dân quân thường trực biên giới đất liền, triển khai lực lượng cứu hộ cứu nạn, giúp nhân dân phòng chống khắc phục hậu quả thiên tai, dịch bệnh, phối hợp chặt chẽ với công an, thực hiện tốt nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, đấu tranh chống tội phạm, kịp.
Các tình huống phức tạp, góp phần giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn cả nước.
Trong thời gian tới, tình hình thế giới và khu vực tiếp tục có những diễn biến phức tạp.
Tiềm ẩn nhiều yếu tố bất ổn, nhất là vấn đề chủ quyền trên Biển Đông.
Các thế lực thù địch tăng cường thực hiện chiến lược diễn biến hòa bình.
Thúc đẩy tự diễn biến tự chuyển hóa và phi chính trị hóa quân đội.
Để chống phá sự nghiệp cách mạng của Đảng và nhân dân ta.
Do vậy, Bộ Tổng tham mưu sẽ luôn nêu cao tinh thần cảnh giác cách mạng.
Tham mưu đề xuất với Đảng, Nhà nước, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng.
Về đường lối chủ trương thực hiện nhiệm vụ quân sự quốc phòng.
Chủ động nắm chắc tình hình, kịp thời điều chỉnh tổ chức biên chế.
Trang bị lực lượng vũ trang nhân dân phù hợp với thời kỳ mới.
Nhân dịp này, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Trao tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất.
Đây là sự ghi nhận những công lao đóng góp của cán bộ, chiến sĩ Bộ Tổng tham mưu.
Đánh dấu bước trưởng thành không ngừng tiến bộ trong sự nghiệp xây dựng.
Và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Sáng nay mùng 5 tháng 9, hòa chung không khí của cả nước, hơn 2,1 triệu học sinh.
Của thủ đô Hà Nội đã chính thức bước vào năm học mới 2022.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đã đến dự khai giảng tại trường trung học cơ.

Trường trung học cơ sở Giảng Võ được thành lập năm 1989.
Trong hơn 30 năm qua, nhà trường đã không ngừng nỗ lực phấn đấu dạy tốt, học tốt.
Trở thành một trong những lá cờ đầu của ngành giáo dục thành phố Hà Nội.
Trong các cuộc thi cấp thành phố, quốc gia và quốc tế.
Thầy và trò nhà trường đã đạt được nhiều thành tích đáng tự hào.
Trong năm học mới 2020-2021, trường Trung học cơ sở Giảng Võ quyết tâm thực hiện thông điệp.
Học sinh an toàn, phụ huynh an tâm.
Giáo viên an vui.
Tại buổi lễ, đồng chí Vương Đình Huệ đã đánh trống khai giảng năm học mới.
Và trao tặng thầy trò nhà trường bức tranh Bắc Hồ quàng khăn đỏ cho thiếu nhi thủ đô.
Và màn hình vô tuyến để các em học sinh hoạt động ngoại khóa trong nhà trường.
Năm học này, toàn thành phố Hà Nội có gần 2.800 trường học và hơn 2,1 triệu học sinh.
Do tình hình dịch bệnh COVID-19, các trường trên địa bàn thành phố hầu hết tổ chức lễ khai giảng.
Theo hình thức trực tiếp, ngắn gọn, không quá 45 phút.
Và tuân thủ nghiêm các biện pháp phòng chống dịch như phân luồng đón học sinh ngay từ cổng trường.
Đo thân nhiệt, sát khuẩn tay, phát khẩu trang cho học sinh bị thiếu.
Các trường học trên địa bàn thành phố đều yêu cầu phụ huynh không đưa con vào trong trường học.
Không tụ tập đông người phía ngoài cổng trường.
Tổ chức ngày khai giảng vừa vui tươi, phấn khởi đón học sinh.
Vừa bảo đảm an toàn là bước khởi đầu cho năm học mới.
Với nhiệm vụ kép vừa dạy học vừa phòng chống dịch hiệu quả.
Cùng trong không khí tưng bừng chào đón năm học mới, sáng nay tại trường Trung học phổ thông Lê Quý Đôn.
Thành phố Hồ Chí Minh, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã tới dự và đánh trống khai giảng.
Năm học mới, chào hoa chúc mừng nhà trường và các em học sinh.
hơn một bảy triệu học sinh tại thành phố hồ chí minh đã dự lễ khai giảng năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Đây là năm học đặc biệt trong tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Lễ khai giảng chỉ có học sinh các lớp đầu cấp tham dự đầy đủ.
Các khối lớp còn lại cử đại diện học sinh tham dự từ 10 đến 20 em.
Công tác tổ chức khai giảng tại các trường vừa giữ nguyên ý nghĩa.
Vừa bảo đảm các biện pháp phòng chống dịch bệnh cho cán bộ, giáo viên và học sinh.
Sáng nay, gần 500.000 học sinh các cấp của thành phố Hải Phòng đã nô nức khai giảng.
Năm học mới 2020-2021, được biết trong dịp hè, các cơ sở giáo dục trên địa bàn thành phố.
Xây mới cải tạo hàng trăm phòng học, nhà công vụ với tổng mức đầu tư hàng trăm tỷ đồng.
Do diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, các trường tổ chức lễ khai giảng với nội dung.
Hình thức ngắn gọn, trang trọng, hiệu quả, tạo không khí vui tươi phấn khởi của ngày khai giảng.
Bảo đảm các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Tại Lào Cai, sáng nay gần 223.000 học sinh tỉnh Lào Cai đã khai giảng năm học mới.
Năm nay, toàn tỉnh Lào Cai có 608 trường học với 8.207 nhóm lớp, gần 223.000 học sinh.
Tăng khoảng 6.700 học sinh so với năm trước. Tại lễ khai giảng, các nhà trường đã phát động.
Thi đua bảo đảm an toàn trong thực hiện phòng chống dịch bệnh COVID-19, tuyệt đối bảo đảm công.
Tác an ninh an toàn trường học, trật tự an toàn giao thông, hưởng ứng hành động nói không với rác thải.
Nhựa. Hòa chung với không khí hân hoan của học sinh cả nước, hơn 356.760 học sinh trên địa bàn.
Tỉnh Quảng Nam đã đồng loạt bước vào khai giảng năm học mới. Do ảnh hưởng của dịch COVID-19 làm.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông ở tỉnh Quảng Nam phải chia thành hai đợt và ngày thi cuối.
Cùng của kỳ thi kết thúc vào chiều hôm qua mùng 4 tháng 9, do đó.
Buổi lễ khai giảng năm nay diễn ra nhanh chóng, ấm áp và bảo đảm công tác phòng chống dịch bệnh.
Sáng mùng 5 tháng 9, toàn ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Kon Tum cũng tổ chức lễ khai giảng.
Cho học sinh các cấp bước vào năm học mới. Năm nay tỉnh Kon Tum có trên 162.700 học sinh.
Các cấp học, tăng 3.500 học sinh so với năm học trước đó. Trong đó số tăng chiếm phần lớn là.
Học sinh dân tộc thiểu số với 2.000 em. Để phòng dịch COVID-19, lễ khai giảng tại các trường.
Diễn ra trong thời gian không quá 30 phút, bảo đảm trang trọng, vui tươi và thiết thực.
Tại thành phố Cần Thơ, 455 điểm trường ở các cấp học từ bậc học mầm non đến trung học phổ thông.
Đã đồng loạt tổ chức lễ khai giảng năm học mới. Năm học này, Cần Thơ tiếp tục thực hiện đổi mới.
Căn bản và toàn diện để nâng cao chất lượng hiệu quả hoạt động giáo dục, tiếp tục triển khai.
Thực hiện các cuộc vận động học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh gắn với.
Phong trào thi đua xây dựng trường học thân thiện, học sinh tích cực.
Sáng nay, hơn 200.000 học sinh ở 4 cấp học tỉnh Yên Bái bước vào khai giảng năm học mới.
100% trường học trên địa bàn tỉnh đã chuẩn bị các điều kiện phòng dịch. Lễ khai giảng năm nay.
Diễn ra ngắn gọn trong vòng 30 phút, đặc biệt tại hai huyện vùng cao Mù Cang Chải và Trạm Tấu.
Công đoàn ngành giáo dục và đào tạo đã huy động nguồn vốn xã hội hóa giúp đỡ các em học sinh.
Có hoàn cảnh khó khăn đều được trao quà có giá trị từ 100 đến 200 nghìn đồng, tạo động lực giúp.
Các em tự tin bước vào năm học mới, các điều kiện ăn ở của học sinh bán trú được chuẩn bị kỹ lưỡng.
Cùng với cả nước, hôm nay mùng 5 tháng 9, các trường tiểu học, trung học cơ sở và trung học phổ thông.
Thuộc 7 quận huyện tại thành phố Đà Nẵng cũng đã đón năm học mới trong điều kiện dịch bệnh COVID-19.
Còn nhiều diễn biến phức tạp. Do vậy, lễ khai giảng năm nay của học sinh Đà Nẵng được tổ chức.
Vô cùng khác biệt so với mọi năm, đó là tổ chức khai giảng theo hình thức trực tuyến.
Ngày tựu trường năm nay cũng như các bạn cùng trang lứa khác, em Nguyễn Hoàn đã thức dậy từ rất sớm.
Để chuẩn bị tươm tất quần áo trước khi tham dự lễ chào mừng năm học mới. Nhưng khác với năm trước.
Lễ khai giảng năm nay em tham dự ngay ở nhà, tại góc học tập của mình thông qua hệ thống trực tuyến.
Được kết nối với nhà trường.
Năm nay con dự khai giảng ở trên trực tuyến online, con hơi tiếc vì chưa được gặp các bạn và cô giáo về phòng Covid-19.
Cho nên con sẽ ở nhà chăm chỉ học online, nghe những bài giảng của cô và mong muốn hết dịch bệnh Covid-19 để đi học lại.
Tại trường tiểu học Võ Thị Sáu, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng, công tác tổ chức khai giảng trực tuyến.
Học trực tuyến được nhà trường chuẩn bị rất kỹ lưỡng ngay từ trước. Các giáo viên soạn đề cương.
Giáo án bài giảng, các clip phát biểu hướng dẫn phòng bệnh cho học sinh, kết nối với các bậc phụ huynh học sinh.
Nhà trường sẽ bắt đầu tổ chức cho các con học tập qua mạng.
Bắt đầu từ ngày 7 tháng 9 năm 2020 với những cái video bài giảng về ôn tập kiến thức và khắc sâu.
Những cái nội dung các con đã học để các con học ở trên, đăng tải trên fanpage, trên Zalo nhóm lớp và qua đó thì.
Các con có thể tiếp tục ôn lại những cái nội dung để mà chuẩn bị hành trang khi các con có thể đi học lại.
Tiếp thu kiến thức mới một cách là chắc chắn hơn. Việc đầu tiên là mong cha mẹ hết sức quan tâm đến.
Cái thời lượng học của con cũng như là cái thời khóa biểu.
Nhà trường đã cung cấp đến cho ba mẹ thông qua các cái group. Cũng từ cái group này thì cha mẹ nhận thông.
Tin từ thầy cô và phản hồi cho thầy cô biết là con mình đã học như thế nào để mà cô phối hợp riêng.
Hay là phối hợp chung với tập thể cha mẹ để là có những cái hướng dẫn tiếp theo mà nhằm đạt được cái.
Hiệu quả dạy học một cách tốt nhất. Mặc dù khai giảng trực tuyến, học trực tuyến có những thuận.
Lợi nhất định trong việc phòng chống dịch COVID-19, song cũng gặp không ít khó khăn bởi một số phụ huynh.
Vẫn chưa có phương tiện đáp ứng được việc học online hoặc thông qua các phương tiện này lâu dài.
Có thể gây hại cho mắt, nhưng trong thời điểm dịch bệnh như hiện nay thì dạy và học trực tuyến vẫn.
Là giải pháp tối ưu nhất. Thưa quý vị, liên quan đến trường hợp bệnh nhân số 1045 mắc COVID-19 tại
Thôn Khay, xã Thống Nhất, huyện Gia Lộc, từ ngày 4 tháng 9, tỉnh Hải Dương tiếp tục thiết lập vùng.
Cách ly y tế 14 ngày tại hai khu vực thuộc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hải Dương và Bệnh viện Đa khoa.
Hòa Bình. Đây là hai nơi bệnh nhân số 1045 đã đến thăm khám trước khi được xác định dương tính với.
Virus SARS-CoV-2. Trước đó vào ngày 3 tháng 9, tỉnh Hải Dương đã thiết lập vùng cách ly y tế.
Đối với một phần khu dân cư thuộc thôn Khay, xã Thống Nhất, huyện Gia Lộc trong vòng 28 ngày.
Tổ chức truy vết và xác định được 32 trường hợp F1, 250 trường hợp F2 liên quan đến bệnh nhân 1000.
Ngày 4 tháng 9, các cơ quan chức năng Việt Nam, Australia và New Zealand đã phối hợp đưa gần
Công dân Việt Nam từ Australia và New Zealand về nước an toàn. Hành khách trên chuyến bay bao.
Gồm trẻ em dưới 18 tuổi, người cao tuổi, người ốm đau, người lao động hết hạn thị thực và hợp.
Đồng lao động, sinh viên không có nơi lưu trú do ký túc xá đóng cửa và các trường hợp đặc biệt khó khăn.
Khác. Các cơ quan đại diện Việt Nam đã cử cán bộ tới các sân bay để hỗ trợ trực tiếp, giúp công.
Dân làm thủ tục nhanh chóng và an toàn. Hãng hàng không đã thực hiện nghiêm túc các biện pháp về.
An ninh, an toàn và vệ sinh dịch tễ trong suốt chuyến bay. Ngay sau khi hạ cánh xuống sân bay.
Quốc tế Tân Sơn Nhất, những người tham gia chuyến bay đã được giám sát y tế và cách ly tập trung theo.
Đúng quy định. Thưa quý vị, xác định công tác đấu tranh phòng chống xuất nhập cảnh trái phép.
Hạn chế sự lây lan của dịch bệnh COVID-19 trên tuyến biên giới còn kéo dài, lực lượng biên phòng tỉnh.
Quảng Trị đã bắt tay vào việc xây dựng lại các điểm lán trại, giúp cán bộ chiến sĩ có nơi ăn trốn ở.
Được thuận tiện kiên cố hơn. Trong những ngày qua, cùng với sự giúp đỡ của bà con nhân dân.
Hàng chục ngôi lán đã được dựng lên giúp cán bộ chiến sĩ yên tâm làm nhiệm vụ.
Cũng như bảo đảm an ninh biên giới.
Qua nhiều tháng trời dầm mưa dãi nắng giữa núi rừng hẻo lánh, những chiếc lán dựng tạm không.
Đủ để che mưa che nắng cho cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ chốt chặn trên tuyến biên giới.
Thấu hiểu những khó khăn thiếu thốn đó, lực lượng biên phòng tỉnh Quảng Trị cùng bà con nhân dân.
Và đoàn viên thanh niên địa phương đã cùng nhau góp công góp sức để dựng nên những ngôi nhà sàn nhỏ.
Làm nơi canh gác cho lực lượng biên phòng. Đoàn xã cũng vận động những cái đoàn viên thanh niên hoặc những hộ gia đình hiến đất để cho các chiến sĩ lập chốt canh giữ nơi biên giới. Bà con ủng hộ nứa, lá rồi là phụ giúp ngày công.
Tại các chốt này, lán trại đã được tổ chức bố trí quy mô hơn, có lán bếp.
Có lán để ở khu chăn nuôi, lán để ở được dựng theo kiểu nhà sàn.
Bảo đảm thoáng mát, tránh ngập lụt, chống các loại rắn rết côn trùng nguy hiểm. Chúng tôi đang tăng cường lập thêm các cái chốt trên biên giới để khép chặt.
Toàn bộ cái đê bao. Trong thời gian đến chúng tôi sẽ lập thêm một cái khoảng 30 chốt mình là cố định trên biên giới để phục vụ cho công tác.
Tính đến thời điểm hiện tại, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị đã triển khai.
Duy trì 84 chốt cố định, 23 tổ cơ động với sự tham gia của hơn 400 cán bộ chiến sĩ biên phòng.
Và 126 dân quân công an các xã biên giới để ngăn chặn hoạt động xuất nhập cảnh trái phép.
Quảng Trị hiện đã cơ bản khống chế được dịch bệnh, tuy nhiên cán bộ chiến sĩ vẫn tiếp tục công việc của mình.
Ngày đêm miệt mài giữ vững sự bình yên trên tuyến biên giới thân yêu.
Thưa quý vị, tính từ 18 h ngày 4 tháng 9 đến 6 h ngày 5 tháng 9.
Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới. Tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam hiện là
1.049 ca. Trong 1.049 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 786 ca, số ca còn đang điều trị là 228 ca và số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 43.154 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 957 người.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác 14.950 người.
Cách ly tại nhà và nơi lưu trú 27.247 người.
Cho tới thời điểm này, thế giới đã ghi nhận hơn 26,7 triệu bệnh nhân COVID-19, tăng 289.000 người trong 24 giờ qua.
Một số phòng khám ngoại trú ở thủ đô Moscow đã nhận được lô vaccine ngừa COVID-19 đầu tiên.
Trong khi Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo chưa thể phổ cập vaccine ngừa COVID-19 từ giữa năm 2021.
Tại châu Âu, số bệnh nhân COVID-19 hiện là 3,7 triệu người, tăng hơn 35.000 người trong 24 giờ qua và có 209.000 người đã tử vong.
Nga tiếp tục là nước bị ảnh hưởng nghiêm trọng nhất với hơn 1 triệu bệnh nhân, tiếp đến là Tây Ban Nha.
Pháp bất ngờ ghi nhận sự gia tăng mạnh mẽ trở lại với 8.975 ca bệnh, tức là mức tăng cao nhất tại châu Âu trong 24 giờ qua.
Lên tổng số 309 bệnh nhân COVID-19.
Tình hình này buộc chính phủ Pháp phải cho đóng cửa 22.
Tại châu Á, trong 24 giờ qua, số bệnh nhân COVID-19 toàn châu lục tăng thêm 115.000 ca lên 7,5 triệu bệnh nhân.
Ấn Độ có số ca mắc mới trong ngày cao nhất, tăng thêm 87.115 người.
Số ca mắc mới cũng gia tăng một cách đáng quan ngại tại Philippines và Indonesia.
Người phát ngôn của Tổ chức Y tế Thế giới Margaret Harris khuyến cáo cần kiểm tra nghiêm ngặt tính hiệu quả, mức độ an toàn của vaccine.
Hiện trên thế giới có hơn 250 loại vaccine ngừa COVID-19.
Đang được nghiên cứu và thử nghiệm.
Trong đó có 7 loại tiềm năng nhất đang được thử nghiệm ở giai đoạn 3, cũng là giai đoạn cuối cùng.
WHO khẳng định điều này không có nghĩa là vaccine ngừa COVID-19 đã sẵn sàng được phân phối rộng khắp trên thế giới từ giữa năm 2021. Tiếp nối chương trình, phê duyệt chủ trương đầu tư dự án sản xuất căn cước công dân. Đẩy mạnh chuyển đổi.
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thị xã, thành phố thuộc tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương. Tổng mức đầu tư của dự án là 2.696 tỷ đồng từ nguồn vốn ngân sách nhà nước. Thưa quý vị, Cục Hàng không Việt Nam cho biết đơn vị đã kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải mở lại đường bay quốc tế thường lệ đến Nhật Bản và Hàn Quốc, dự kiến từ ngày 15 tháng 9.
Theo thỏa thuận giữa các bên, mỗi tuần có 4 chuyến bay khứ hồi đến Nhật Bản và 4 chuyến bay khứ hồi đến Hàn Quốc.
Trong đó hãng bay Việt Nam sẽ đảm nhận 4 chuyến, đối tác Nhật Bản và Hàn Quốc thực hiện 4 chuyến còn lại.
Các hành khách đến Việt Nam đều phải thực hiện cách ly 14 ngày theo quy định.
sở du lịch hà nội cho biết tính đến ngày ba mươi một tháng tám

50 cơ sở lưu trú dừng hoạt động, gần 16.000 lao động thất nghiệp.
Phân khúc khách sạn cao cấp 3 đến 5 sao khủng hoảng trầm trọng với công suất sử dụng phòng thấp chưa từng có.
Các cơ quan lưu trú, cơ sở lưu trú du lịch khá vắng khách.
Mặc dù giá dịch vụ giảm 40 60% với nhiều sản phẩm chương trình ưu đãi hấp dẫn, phù hợp với nhiều đối tượng khách hàng.
Do ảnh hưởng của đại dịch COVID-19, thời điểm này công suất sử dụng khách sạn từ 1 đến 5 sao chỉ đạt trung bình từ.
10,6%, giảm 53,4% so với cùng kỳ năm 2019.
Đã một tháng kể từ khi Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA chính thức có hiệu lực.
Theo các chuyên gia, thực thi EVFTA, doanh nghiệp phải theo luật chơi mới, khó khăn hơn, khắc nghiệt hơn.
Và hơn lúc nào hết, các doanh nghiệp cần phải thay đổi tư duy tiếp cận toàn cầu.
Tiếp cận công nghệ mới thông qua chuyển đổi số, qua đó chủ động nâng cao năng lực sản xuất và cạnh tranh trong EVFTA.
Là một trong số các doanh nghiệp tiên phong trong nghiên cứu phát triển dây chuyền tự động trong lĩnh vực gia công kim loại.
Ngay khi hiệp định EVFTA chính thức có hiệu lực, doanh nghiệp đã tận dụng được cơ hội để tham gia vào một khâu.
Trong làn sóng dịch chuyển công nghệ gia công kim loại toàn cầu.
Welcome đã chuẩn bị cho việc đó bằng việc đầu tư cho nghiên cứu phát triển theo chiều sâu.
Định hướng lên các công nghiệp.
4.0 và nền tảng nhất nó là cái nền tảng tự động hóa để cái hệ thống máy móc họ nó sẽ kết nối lại với nhau và nó giúp cho năng suất nó tăng lên rất là nhiều.
Hiện nay là sự dịch chuyển của các nhà máy lớn trên thế giới trong cái chuỗi cung ứng vào Việt Nam là khả năng rất lớn.
Với cái hiệp định mà đã ký với EU vừa rồi, Hiệp hội Cơ khí thép chúng tôi đang cố gắng là tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất để chuẩn bị đón lấy cái nguồn đó.
Bởi vì người ta đầu tư nhà máy vào thì chúng tôi sẽ có một lượng kết cấu thép rất khổng lồ.
Theo số liệu khảo sát của Cục Thương mại Điện tử và Kinh tế số Bộ Công Thương.
Hiện có đến 62% doanh nghiệp Việt Nam còn đứng ngoài cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Và 28% doanh nghiệp mới bắt đầu hình thành những bước đi đầu tiên.
Phần lớn các doanh nghiệp Việt Nam chưa sẵn sàng với các công nghệ của nền kinh tế số.
Đây là thách thức lớn cần phải khắc phục nếu muốn tận dụng cơ hội ở thị trường EU có quy mô hơn
Nghìn tỷ đô la Mỹ. Thông qua hiệp hội để kiến nghị với chính phủ.
Những cái hỗ trợ về tài chính, những hỗ trợ về chính sách để mà chúng ta đổi mới công nghệ.
Để chúng ta đáp ứng được yêu cầu khi chúng ta tiêu chuẩn rất cao vào EU.
Các chuyên gia nhận định, việc tăng cường đổi mới sáng tạo và thích nghi với cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Sẽ giúp các doanh nghiệp nói riêng và nền kinh tế Việt Nam nói chung tham gia hiệu quả vào chuỗi giá trị toàn cầu.
Công nghệ sẽ là chìa khóa giúp doanh nghiệp đáp ứng được các tiêu chuẩn nhập khẩu rất cao.
Của các hiệp định thương mại tự do như EVFTA.
Luôn nêu cao tinh thần gương mẫu trách nhiệm trong công việc, không ngại khó ngại khổ, giỏi việc nước cũng như là đảm việc nhà.
Đó là những lời nhận xét của người dân xã Xuân Quang, huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang.
Về những nữ bí thư tri bộ, trưởng thôn trên địa bàn xã.
Phát huy vai trò phẩm chất của người phụ nữ Việt.

Thư tri bộ, trưởng thôn ở Xuân Quang đã tích cực vận động nhân dân.
Thực hiện tốt việc phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo, xây dựng quê hương.
Góp phần đưa xã vùng cao Xuân Quang về đích nông thôn mới.
Thôn Làng Ngõa, xã Xuân Quang có 108 hộ dân, trong đó 90% là đồng bào dân tộc thiểu số.
Chủ yếu là dân tộc Tày. Nhờ sự vận động của bí thư tri bộ, trưởng thôn Ma Thị Tuyết.
Những năm qua, người dân trong thôn luôn thi đua phát triển kinh tế.
Đưa tiến bộ kỹ thuật vào trồng trọt, chăn nuôi, giúp người dân thuận tiện trong việc giao thương.
Phát triển kinh tế, trẻ em trong thôn được đến trường đầy đủ, 100% hộ dân được sử dụng điện thường xuyên.
Thu nhập bình quân đầu người đạt trên 31 triệu đồng một người một năm, số hộ nghèo chỉ còn 7 hộ.
trẻ em trong thôn được đến trường đầy đủ một trăm linh hộ nghèo chỉ còn bảy hộ số hộ nghèo chỉ còn bảy hộ
Để cho mình có thể là vận động bà con được. Với 12 năm kinh nghiệm làm bí thư chi bộ, trưởng thôn Bàn Thị Nguyệt, thôn Làng Lạc, xã Xuân Quang.
Luôn tâm huyết, tận tụy, dám nghĩ dám làm, nỗ lực cùng người dân vượt qua khó khăn.
Để phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo, đưa làng Lạc trở thành thôn điển hình.
Về xây dựng nông thôn mới ở xã Xuân Quang.
Là một cán bộ nữ của thôn bản thì trước hết mình phải tận tụy với công việc.
Để tích cực tham gia là người đứng đầu các phong trào tuyên truyền vận động nhân dân.
Như vậy thì đóng góp về cái xây dựng thôn mới thì rất là thuận lợi.
Dân hiểu thì tích cực ủng hộ tham gia.
Xuân Quang đã hoàn thành xây dựng nông thôn mới.
Trên 99% người dân trong xã được sử dụng điện an toàn theo yêu cầu của ngành điện.
Trên 12 thôn bản có nhà văn hóa gắn với sân thể thao khang trang.
Thu nhập bình quân đầu người đạt trên 33,5 triệu đồng một người một năm.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm còn trên 6,5.
Những kết quả này có sự đóng góp.
Không nhỏ của những nữ bí thư tri bộ, trưởng thôn ở nơi đây.
Thưa quý vị, trong khuôn khổ Hội thao quân sự quốc tế Army Games 2020 diễn ra tại Liên bang Nga.
Vào lúc 11 giờ giờ Moscow, 15 giờ giờ Hà Nội, ngày 4 tháng 9 tại thao trường Alabino.
Ngoại ô thủ đô Moscow đã diễn ra vòng chung kết bảng 2 cuộc thi xe tăng hành tiến.
Với sự góp mặt của bốn đội tuyển Việt Nam, Lào, Myanmar và Tajikistan.
Đội tuyển Việt Nam đã xuất sắc cán đích đầu tiên.
Và giành huy chương vàng.
Ở vòng chung kết bảng 2, mỗi kíp xe chạy 4 vòng.
Bao gồm vượt chướng ngại vật và tiêu diệt 8 mục tiêu theo quy định.
Ra trận với bản lĩnh thi đấu và sự quyết tâm ở mức cao nhất.
Đội tuyển xe tăng Việt Nam đã xuất sắc cán đích đầu tiên.
Sau khi ban tổ chức và ban giám khảo tiến hành họp tính lỗi vi phạm.
Đội tuyển xe tăng Việt Nam xuất sắc đạt thành tích 2 giờ 12 phút 47 giây.
Và đứng đầu vòng chung kết, nhanh hơn đội xếp thứ hai là Lào 10 phút.
Tajikistan về đích thứ ba và thứ tư là Myanmar. Đến giờ phút này tôi rất là cảm xúc vì ba kíp xe của đội xe tuyển xe tăng Việt Nam, các đồng chí đã thực hiện theo đúng đấu pháp của ban huấn luyện và chúng ta đã thực hiện theo đúng ý định.
Ngay sau khi đội tuyển xe tăng Việt Nam cán đích đầu tiên.
Niềm vui chiến thắng đã lan tỏa đến tất cả cổ động viên và người hâm mộ.
Bên cạnh đó, một hình ảnh thật đẹp về niềm vui chung chiến thắng.
Của đội tuyển xe tăng Việt Nam và Lào cũng đã để lại ấn tượng tốt đẹp với bạn bè quốc tế.
Trong phần tin quốc tế, Đức thông qua chiến lược Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương.
Anh sẵn sàng với mọi kết quả đàm phán hậu Brexit.
Chính phủ Đức vừa thông qua chiến lược đối với Ấn Độ Dương Thái Bình Dương.
Nhằm thúc đẩy sự can dự mạnh mẽ hơn nữa của Berlin với vai trò là một bên tạo lập.
Và là đối tác quan trọng của khu vực.
Chính phủ Đức tin rằng trong thế kỷ 21, các lực lượng kinh tế và chính trị.
Ngày càng chuyển dịch về khu vực Ấn Độ Dương Thái Bình Dương.
Nơi có ba nền kinh tế lớn nhất thế giới là Mỹ, Trung Quốc và Nhật Bản.
Đồng thời có 20 trên 33 siêu đô thị trên thế giới.
Chủ trương của Berlin là đa dạng hóa quan hệ mọi mặt.
Đẩy mạnh quan hệ với các nước ASEAN, Australia và Ấn Độ.
Thông qua ký kết thêm các thỏa thuận thương mại tự do.
Mục đích của định hướng này là xây dựng khung chiến lược với nhiều giải pháp chính trị.
Đối với khu vực và hình thành các điểm kết nối tăng cường hợp tác.
Kể cả trong chính sách an ninh với các đối tác ở Ấn Độ Dương Thái Bình Dương.
Ngoài ra, chính phủ Đức cũng muốn lấy định hướng của mình làm cơ sở nền tảng.
cho chiến lược chung của Liên minh châu Âu đối với khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương.
Serbia và Kosovo đã nhất trí bình thường hóa quan hệ kinh tế.
Đây là bước đột phá lớn trong hơn một thập kỷ sau khi Kosovo tuyên bố độc lập và tách khỏi Serbia.
Kết thúc các cuộc đàm phán với vai trò trung gian của Mỹ.
Tổng thống Donald Trump thông báo Serbia và Kosovo đã cam kết bình thường hóa quan hệ kinh tế.
Washington tăng cường can dự vào các cuộc đàm phán bình thường hóa quan hệ giữa Serbia và Kosovo.
từ cuối năm hai nghìn hai mươi
Năm ngoái với việc bổ nhiệm đặc phái viên của Mỹ về đàm phán.
Và gần như đã đẩy vai trò của Liên minh châu Âu EU ra khỏi tiến trình này sau 9 năm làm trung gian.
Vùng lãnh thổ Kosovo tuyên bố độc lập khỏi Serbia năm 2008.
Đến nay, cộng đồng quốc tế vẫn chia rẽ trong việc công nhận vùng lãnh thổ này.
Khoảng 100 nước, trong đó có Mỹ, hầu hết các quốc gia thành viên EU công nhận vùng lãnh thổ Kosovo.
Trong khi Nga và Trung Quốc phủ nhận chủ quyền của Kosovo.
Về vấn đề Brexit.
Thủ tướng Boris Johnson cho biết Anh đã sẵn sàng đối mặt với mọi kết quả đàm phán với Liên minh châu Âu EU.
Về mối quan hệ giữa hai bên sau Brexit.
Hiện Anh và Liên minh châu Âu đang chuẩn bị bước vào vòng đàm phán chính thức thứ 8 vào tuần tới.
Chủ tịch Hội đồng châu Âu EC ông Charles Michel tỏ ý hoài nghi về khả năng London và Bruxelles.
Có thể đạt được một thỏa thuận về mối quan hệ mới sau Brexit.
Ông hối thúc London thể hiện quan điểm rõ ràng để tháo gỡ bế tắc trong đàm phán.

Anh không thể rời khỏi EU mà vẫn được đảm bảo các lợi ích của vị thế thành viên.
Nếu không đạt thỏa thuận, quan hệ thương mại Anh EU sẽ dựa trên các chuẩn mực tối thiểu.
Mà Tổ chức Thương mại Thế giới thiết lập.
Theo đó, các mức thuế quan sẽ cao hơn hiện nay và các doanh nghiệp sẽ phải đối mặt với nhiều thủ tục phiền hà hơn.
Có thể ảnh hưởng xấu tới hoạt động thương mại đầu tư ở hai bờ eo biển Manche.
Chính phủ Colombia vừa đưa vào hoạt động tuyến đường hầm dài nhất Mỹ Latin với chiều dài 8,5 km.
Tổng vốn đầu tư hơn hai trăm bảy.

Con đường hầm có tên là Lanini được xây dựng kéo dài hơn một thập kỷ.
Đường hầm này đi qua hành lang trung tâm của dãy núi Andes thuộc Colombia.
Giúp cải thiện việc kết nối tuyến đường bộ giữa miền Trung và khu vực Tây Nam của đất nước.
Ngoài ra, đường hầm La Lini cũng rút ngắn thời gian đi lại giữa thủ phủ các bang Cali và Armenia, Bogota.
Bên cạnh La Lini, chính phủ Colombia cũng đồng thời khánh thành bốn đường hầm khác.
Năm cầu cạn, 2 nút giao thông đường bộ và 13 km đường mới.
Dự án nằm trong chiến lược thúc đẩy kinh tế và khả năng cạnh tranh của Colombia.
Bằng cách giảm chi phí vận hành vận chuyển cho các sản phẩm hàng hóa.
Đến và đi từ cảng Buenaventura.
Bến cảng đóng vai trò quan trọng nhất của quốc gia Nam Mỹ trên Thái Bình Dương.
Quý vị thân mến, chương trình thời sự.

đến và đi từ cảng buena ventura